Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Tạp chí Lao động và Xã hội của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, đào tạo nguồn lao động chất lượng cao là mục tiêu đặt ra của nền kinh tế Việt Nam trong bối cảnh hội nhập, cũng là yêu cầu tất yếu do những chuyển dịch cơ cấu kinh tế tạo nên.
Tập trung nâng cao chất lượng các cơ sở giáo dục nghề trọng điểm.
Cũng như phân bổ hợp lý cơ sở dạy nghề ở các vùng kinh tế khác nhau.
Là một trong những nội dung căn bản để nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp nói chung.
Năm 2017, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã quy hoạch mạng lưới cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Được một phần và chủ yếu mang tính hành chính.
Và những năm tới đây, giáo dục nghề nghiệp sẽ tiếp tục đòi hỏi quy hoạch lại mạng lưới đào tạo.
Theo hướng tăng quy mô đào tạo, giảm đầu mối.
Và nội dung chi tiết xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Trường trung cấp nghề tỉnh Cao Bằng mỗi năm chỉ tiêu tuyển sinh trên 200 em.
Nhưng để tuyển sinh được đủ 200 học sinh là cả một kỳ tích.
Nhiều em học sinh thậm chí học một thời gian sau lại bỏ học.
Trong cái bối cảnh hiện nay, nhất là trong những năm gần đây.
Bắt đầu từ năm 2013, 14, 15 thì công tác tuyển sinh đào tạo của nhà trường rất khó khăn.
Nó bởi gặp mấy cái lý do như sau.
Thứ nhất là về người học.
Hiện nay cái cơ chế đào tạo cũng như các trường của cả nước, của khu vực.
Mở ra rất đa dạng các cái chủng loại ngành nghề để đào tạo.
Chưa có một cái quy hoạch cụ thể, chưa có một cái phân luồng cụ thể.
Để có cái cơ sở người học tham gia học nghề.
Tỉnh Cao Bằng cũng là một tỉnh giáp biên giới.
Và cũng chưa có sự phát triển mạnh về kinh tế, đặc biệt là các cái khu công nghiệp.
Cơ sở kinh doanh, cơ sở sản xuất thì nó mang tính manh mún, nhỏ lẻ.
Nên là cái nhu cầu sử dụng lao động qua đào tạo nó chưa lớn, chưa nhiều.
Ngoài trường trung cấp nghề tỉnh Cao Bằng, trên địa bàn tỉnh còn tập trung các trung tâm giáo dục nghề nghiệp cấp huyện.
Các cơ sở dạy nghề thuộc đề án 1956 mới đây đã sáp nhập với các trung tâm giáo dục thường xuyên của huyện.
Trở thành các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên cấp huyện.
Làm nhiệm vụ đào tạo nghề ngắn hạn theo các chương trình đề án khác nhau.
Trung tâm thì đang đào tạo nghề lao động nông thôn theo chương trình quyết định 1956 của Thủ tướng Chính phủ.
Về đào tạo nghề cho lao động nông thôn đến năm 2020.
Bên cạnh đó thì cũng đang là thực hiện theo cái quyết định 46 của Thủ tướng Chính phủ.
Đào tạo nghề cho trình độ sơ cấp và dạy nghề thường xuyên dưới 3 tháng.
Còn bên trung tâm hiện tại thì nếu mà theo chương trình công tác của hàng năm ấy thì.
Đi đào tạo cho tại các địa phương tại huyện Quảng Uyên thì nó phụ thuộc vào cái nguồn kinh phí của cấp trên cấp.
Nếu mà được cấp kinh phí nhiều thì trung tâm sẽ đào tạo có thể được nhiều lớp.
Và chương trình đào tạo thì có hai hệ là hệ sơ cấp nghề và trình độ dạy nghề dưới 3 tháng, tức là đào tạo hệ thường xuyên đấy.
Cao Bằng là tỉnh miền núi.
Thuộc diện 30A, kinh tế còn khó khăn, chưa có nhiều các khu công nghiệp.
Hơn nữa, tại các khu công nghiệp tập trung trên địa bàn tỉnh.
Thường xuyên tuyển dụng lao động phổ thông qua công ty đào tạo ngắn ngày để có thể làm việc ngay.
Vì thế, học sinh sau tốt nghiệp trung học cơ sở, trung học phổ thông tại Cao Bằng không có nhu cầu qua học đào tạo nghề.
Tâm lý cũng như là cái nguyện vọng của thanh niên sau khi học xong phổ thông thì thường là muốn là đi học chuyên nghiệp.
Ít nhiều cũng ảnh hưởng đến đào tạo nghề cũng như là công tác tuyển sinh đó.
Cái thứ hai nữa là các bậc cha mẹ thì nói chung là cũng còn muốn là con cái là đi học những cái trường chuyên nghiệp sau này.
Để làm việc trong các cơ quan nhà nước.
Nhận thức của một số người lao động cũng như là của một số cái địa phương thì nó thực sự nói là cũng còn có những cái hạn chế liên quan đến công tác đào tạo nghề.
Trên địa bàn tỉnh Cao Bằng hiện nay cũng có một số doanh nghiệp để tuyển lao động.
Mà không cần phải qua đào tạo đó.
Và đi doanh nghiệp thì người ta tự đào tạo theo thời gian rất là ngắn.
Trong vòng khoảng một tuần hoặc là 10 ngày gì đó là có thể là làm được việc chẳng hạn.
Đấy cũng là một cái vấn đề liên quan đến công tác tuyển sinh.
Thực tế nhiều cơ sở giáo dục nghề nghiệp tại các khu vực miền núi, nông thôn gặp khó khăn trong tuyển sinh.
Không tuyển sinh được người học, thậm chí nhiều trường nghề còn phát triển lay lắt.
Đúng là chúng ta thừa nhận hiện nay trong cả nước chúng ta có quá nhiều.
Cơ sở giáo dục nói chung và cơ sở giáo dục nghề nghiệp nói riêng.
Trong đó có thể nói là các bậc học, các cơ sở đào tạo bậc sơ cấp.
Các cơ sở đào tạo trình độ trung cấp và cao đẳng thì có thể nói là nếu xét trên bản đồ thì dày đặc.
Vì vậy mà cái việc số lượng thí sinh một năm để mà tham gia vào những lĩnh vực học nghề.
Cái số lượng không thể đủ so với chỉ tiêu và mục tiêu của các trường và các cơ sở đều mong muốn.
Rõ ràng là như thế là thừa.
Vì vậy mà cái việc mà cơ cấu các cơ sở đào tạo.
Các vùng kinh tế thì cần bao nhiêu cơ sở đào tạo để đáp ứng được cho vùng và cho các tỉnh lân cận.
Ngược lại, có những tỉnh thành mà giả thiết là tỉnh vùng sâu, vùng xa, vùng hải đảo.
Rõ ràng là gì? Cái tổ chức đào tạo và tổ chức tuyển sinh đào tạo và tổ chức đào tạo chất lượng cao.
Để hội nhập được với trình độ và năng lực khu vực và quốc tế thì tôi nghĩ là rất là khó khăn.
Thì tôi nghĩ rằng là cần phải cơ cấu lại và sắp xếp lại.
Tuy nhiên, khác với nhiều trường nghề tại khu vực nông thôn miền núi.
Thì nhiều cơ sở giáo dục nghề nghiệp tại các đô thị, các khu vực kinh tế trọng điểm.
Thậm chí đào tạo không đáp ứng hết nhu cầu thị trường.
một ví dụ điển hình trong hai năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Với sự phát triển về du lịch, các đô thị trọng điểm về du lịch dịch vụ như Đà Nẵng phát triển rất nhanh.
Đặc biệt sau sự kiện APEC năm 2017, lượng khách quốc tế đến Đà Nẵng tăng gấp nhiều lần.
Có những thị trường khách du lịch đến Việt Nam tăng gấp đôi hàng năm.
Số lượng khách sạn được mở mới tăng vọt.
Từ 300 khách sạn lên gần 800 khách sạn hiện nay.
Và hơn 30.000 phòng đêm.
Vì thế nhu cầu nhân sự ngày một cao.
Hiện tại trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có 22 trường cao đẳng trung cấp dạy nghề du lịch.
Và ba trường đại học có đào tạo du lịch.
Trường Cao đẳng Du lịch Đà Nẵng là một trong những trường công lập đi đầu trong công tác đào tạo nghề du lịch tại Đà Nẵng.
Trong 2 đến 3 năm trở lại đây, chỉ tiêu tuyển sinh luôn vượt 200% chỉ tiêu.
Theo chia sẻ của lãnh đạo nhà.
Trường, sinh viên học tại trường còn không đủ đáp ứng nhu cầu của thị trường Đà Nẵng.
Hiện nay ra trường có thể nói là các em đã được doanh nghiệp nhận ngay. Theo như đầu cha lần viết.
Chúng tôi thì ngay cả sau trong 3 tháng đầu tiên khi ra trường thì 80% các em có việc làm và qua 6 tháng sau thì cái tỷ lệ nó có thể lên được đến 89 90%. Hay tại Huế, ngành du lịch phát triển tương đối mạnh.
Trong vài năm trở lại đây.
Tại thành phố Huế có trên khoảng 520 khách sạn từ một sao trở lên.
Với khả năng đáp ứng dịch vụ trên 10.000 khách.
Vì vậy, nhu cầu lao động cho ngành dịch vụ khách sạn nhà hàng chiếm khá cao.
Bức tranh tương phản này tạo nên sự khác biệt trong công tác đào tạo nghề.
Đào tạo nghề chưa trúng với nhu cầu ngành nghề thị trường lao động cần.
Và chia chúng trong vị trí khu vực kinh tế.
Ngay sau khi tiếp nhận bàn giao nhà nước về giáo dục nghề nghiệp.
bộ lao động thương minh và xã hội đã phối hợp với chúng tôi
Đã phối hợp với các bộ ngành địa phương sắp xếp lại một số cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Theo luật giáo dục nghề nghiệp và nghị quyết 76 của Chính phủ tháng 9 năm 2000.
Đến hết năm 2018, đã có 17 trên 63 địa phương xây dựng đề án sắp xếp, tổ chức lại cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Thuộc phạm vi quản lý, đã sắp nhập ba hệ thống trung tâm gồm trung tâm dạy nghề.
Trung tâm giáo dục thường xuyên, trung tâm kỹ thuật tổng hợp hướng nghiệp công lập cấp huyện.
Thành trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên tại 538 huyện của 54 tỉnh.
Tuy nhiên, theo đánh giá, sự sắp xếp này mới chỉ dừng lại ở hành chính.
Chưa đi vào thực chất của mục tiêu giảm để nâng cao chất lượng và đào tạo tập trung.
Đến hết năm 2018 giảm được như vậy là 18 trường cao đẳng, giảm được 63 trường trung cấp.
Việc sáp nhập này là vì.
Một số trường trung cấp đó, cái hoạt động tuyển sinh là rất kém, không hiệu quả.
Và nó cũng trùng với cái ngành nghề đào tạo của trường cao đẳng trên địa bàn.
Và cái điều kiện của cái trường đấy như là cơ sở vật chất, giáo viên không đáp ứng được yêu cầu của quy định của chính phủ.
Vì vậy chúng ta đã sáp nhập được bước để mà.
Và một trong những nhiệm vụ trọng tâm để đổi mới và nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.

việc sát nhập cái cơ sở dùng nghiệp chân hầm qua ấy thì cũng còn mang tích chất hành chính
Chưa xây dựng một cái quy hoạch tổng thể của cái cơ sở doanh nghiệp trên địa bàn.
Cũng như bộ ngành địa phương chưa căn cứ vào cái nhu cầu của phát triển kinh tế xã hội.
Vì vậy cần phải có những cái giải pháp, có những quy hoạch đồng bộ từ đó để mà rà soát lại toàn bộ.
Cũng như định hướng phát triển hệ thống giáo dục nghề nghiệp trong thời gian tới.
Thế thì thực hiện cái nghị quyết 19 của Trung ương cũng như nghị quyết 08 của Chính phủ.
Và cái nghị định về điều kiện thành lập, sáp nhập, chia tách các cơ sở giáo dục nghề nghiệp của chính phủ.
Cũng như cái hướng dẫn của Bộ Bảo hiểm xã hội.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ hy vọng sẽ tập trung, thứ nhất là thực hiện cái mục tiêu của nghị quyết.
Theo đó, đến năm 2021, giảm 10% các cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập, 10% biên chế, 10% cơ sở tự chủ.
Đến năm 2025, con số này là 20%, năm 2030 là 40.
Hiện nay giáo dục nghề nghiệp đang có nhiều khởi sắc, tuy nhiên dạy nghề chỉ có cơ hội phát triển.
Khi gắn với việc cung ứng nhân lực cho doanh nghiệp trên địa bàn.
Đây là những vấn đề mà những nhà quản lý và hoạch định chính sách.
Trong lĩnh vực đào tạo nguồn lao động cần giải quyết trong thời gian tới.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, mức lương tối thiểu vùng mới chính thức có hiệu lực.
Theo Nghị định 157/2018 NDCP, mức lương tối thiểu vùng năm 2000.
Tăng từ 160 đến 200 nghìn đồng một tháng so với mức lương tối thiểu vùng năm hai nghìn mười tám.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2019, mức lương cơ sở cho cán bộ, công chức, viên chức.
Sẽ được tăng thêm 100.000 đồng so với năm hai nghìn mười tám.
Tăng mức lương tính đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Theo quyết định 595 QĐ-BHXH năm 2000.
Và doanh nghiệp phải công khai việc đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế theo Nghị định 149 2001.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang lấy ý kiến dự thảo thông tư sửa đổi.
Bổ sung một số điều của thông tư số 05/2017 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Quy định quy chế tuyển sinh và xác định chỉ tiêu tuyển sinh trình độ trung cấp, cao đẳng.
Theo đó, sửa đổi bổ sung quy định đối với trình độ cao đẳng.
Học sinh đã tốt nghiệp trung học phổ thông, hình thức chính quy hoặc giáo dục thường xuyên.
Học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở có nguyện vọng học liên thông lên trình độ cao đẳng.
Phải học đồng thời các môn văn hóa trung học phổ thông và nội dung đào tạo nghề nghiệp.
Trình độ trung cấp theo hướng dẫn của Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Thưa quý vị, đến đây thì thời lượng của chương trình Tạp chí Lao động và Xã hội tuần này cũng đã hết.
Xin chào và xin hẹn gặp lại quý vị khán giả trong các chương trình tiếp theo.